Để phổ biến những điểm mới của Luật Quản lý thuế năm 2019, ngày 27 tháng 8, Tổng cục Thuế đã tổ chức họp báo với nhiều nội dung quan trọng, nổi bật như mở rộng quyền của người nộp thuế, kéo dài thời hạn nộp hồ sơ quyết toán thuế thu nhập cá nhân.
Luật quản lý thuế năm 2019 gồm 17 chương, 152 điều đã được Quốc hội khóa 14 thông qua và sẽ có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 7 năm 2020. Luật bao quát hết tất cả những nội dung từ những vấn đề chung về quản lý thuế đến quy định về trách nhiệm của những cơ quan tổ chức trong quản lý thuế.
Điểm mới về các biện pháp xử lý nợ đọng thuế là đã bổ sung quy định về khoanh tiền thuế nợ.
Quy định mới sẽ khắc phục được bất cập phát sinh nợ ảo khi nợ trên phạt chậm nộp cao dẫn đến nợ đọng lớn không có khả năng thu hồi.
Đặc biệt, luật cũng bao quát việc quản lý về các vấn đề thương mại điện tử, giao dịch xuyên biên giới trên nền tảng kỹ thuật số, quản lý giao dịch liên kết, chống chuyển giá.
Luật quản lý thuế năm 2019 có hiệu lực sẽ khắc phục hạn chế, bất cập hiện nay về quản lý thuế và sẽ hướng tới thực hiện quản lý thuế hiện đại, minh bạch và chuyên nghiệp.